Dịch suy yếu do từng cấy ghép nội tạng, nhiễm HIV, bị ung thư hoặc đang điều trị các bệnh khác. Các lần xét nghiệm liên tục cho thấy tình trạng lây nhiễm của họ kéo dài trung bình 73 ngày. Có hai người đã nhiễm SARS-CoV-2 trong hơn một năm. Trước đó, các nhà nghiên cứu cho biết, trường hợp mắc COVID-19 lâu nhất được báo cáo là xét nghiệm PCR dương tính với SARS-CoV-2 trong 335 ngày.
Các nhà nghiên cứu lưu ý rằng mắc COVID-19 dài dẳng là tình trạng rất hiếm và khác với COVID-19 kéo dài, long COVID.
Chuyên gia Snell cho hay, đối với COVID-19 kéo dài, các chuyên gia thường cho rằng virus đã được loại bỏ khỏi cơ thể, nhưng các triệu chứng vẫn tồn tại.
Còn mắc COVID-19 dai dẳng thể hiện virus đang nhân lên trong cơ thể.
Mỗi lần các nhà nghiên cứu lấy mẫu xét nghiệm của bệnh nhân, họ phân tích mã gen của virus để đảm bảo đó là cùng một biến thể.
Tuy nhiên, kết quả giải trình tự gen cho thấy virus đã biến đổi theo thời gian.
Nhà nghiên cứu Snell cho biết, các đột biến này tương tự như những đột biến sau đó xuất hiện trong các biến thể lây lan rộng rãi.
Và không có bệnh nhân nào sinh ra các đột biến mới trở thành các biến thể đáng lo ngại.
Ngoài ra, cũng chưa từng có bằng chứng cho thấy.
Những người mắc COVID-19 dai dẳng lây lan virus cho người khác.
Các nhà nghiên cứu nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo vệ những người dễ bị tổn thương trước COVID-19.
Và hy vọng nhiều phương pháp điều trị sẽ được phát triển để giúp những người mắc COVID-19 dai dẳng khỏi bệnh.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, mỗi cá nhân nên chủ động phòng chống dịch để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.
các nhà nghiên cứu nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo vệ những người dễ bị tổn thương trước covid mười chín